Đã thành thông lệ, hàng năm cứ vào ngày 13 tháng Giêng, chính quyền và nhân dân huyện Hưng Hà lại long trọng tổ chức lễ hội đền Trần.
Tại nơi đặt tôn miếu và lăng mộ của các vị vua Trần. Trong đó, lễ rước nước là nghi thức linh thiêng đầu tiên mở màn cho lễ hội quan trọng này.
Mặc dù thời tiết có mưa, song nghi thức rước nước vẫn thu hút đông đảo du khách thập phương tới dự.
Ngay từ sớm, người dân địa phương đã chuẩn bị trang phục, kiệu rồng bảo đảm lễ rước nước diễn ra linh thiêng, an toàn nhất. Tiến hành nghi lễ này thì các cô cũng đã được họp từ ở trong năm, từ năm trước, cuối năm trước. Thì bây giờ đến ngày hôm nay thì cô cũng rất là phấn khởi, mừng mà được tham dự để đi đến cửa đền để rước nước ở về nước rước cha rước mẹ từ cửa.
Đoàn rước nước bằng cả đường thủy và đường bộ. Trước khi đoàn rước khởi hành, các bậc cao niên thắp hương kính cẩn, mời anh linh các vị vua triều Trần chứng giám.
Đoàn rước xuất phát từ sân đền, dẫn đầu là đội múa lân, kiệu mang liệt vị liệt tổ nhà Trần.
Tiếp theo là đoàn rước thuộc các làng xã trong và ngoài huyện. Đoàn rước đi đến đâu đều có đoàn bát âm, cờ trống theo đến đó.

Tổ tiên nhà Trần gắn liền với nghề chài lưới sông nước. Ngày nay, nghi lễ này gắn với tín ngưỡng cầu nước, cầu cho mùa màng tươi tốt cũng như báo công lên các vị vua của cư dân vùng châu thổ sông Hồng sau một năm sản xuất.